Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia từ Lào về Việt Nam.
Sau đó vận chuyển qua nước thứ ba để tiêu thụ, vừa bị công an tỉnh Lào Cai triệt phá.
Bắt giữ một đối tượng, thu giữ 10 bánh heroin cùng một số tang vật có liên quan.
Sau khi chuyên án được xác lập, lực lượng trinh sát đã bám sát.
Theo dõi mọi di biến động của các đối tượng trong đường dây.
Đến khoảng 12 h 15 phút ngày 22 tháng 5, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Phàng Xeo Số.
trú tại huyện Bảo Thắng, khi Số đang đeo một chiếc ba lô trên người.
Bên trong có chứa 10 bánh heroin đang di chuyển bằng xe mô tô trên địa bàn xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng.
Tại cơ quan điều tra, Số khai nhận ngày 18 tháng 5 đã nhận 10 bánh heroin trên.
Của một người từ Điện Biên mang sang để bán kiếm lời.
Nhưng chưa kịp mang đi tiêu thụ thì bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Tiếp tục điều tra, ngày 1 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án đối với đối tượng Nguyễn Toàn Thắng.
Sinh năm 1979, trú tại thị xã Sapa về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 3,5 gam heroin, 1.500 viên ma túy tổng hợp.
Đây là đối tượng chính trong chuyên án 10 bánh ma túy.
Đã được công an tỉnh Lào Cai triệt phá vào nhiều ngày trước đó.
Thông tin từ công an huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đã bắt được nhóm 4 đối tượng có hành vi chặn đường, đập phá xe khách giường nằm.
bốn đối tượng có hành vi chặn đường đập phá xe khách xương nằm
Tuổi, Y Khôi Nie 20 tuổi, Y Ni Nie 24 tuổi.
Và Ikun Mlo, 24 tuổi, cùng chú tại xã Cư Né, huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắc.
Bốn đối tượng khai nhận vào khoảng 1 giờ sáng ngày 1 tháng.
Sau khi cùng nhau ăn nhậu xong, Y Khôi rủ ba đối tượng còn lại ra đường Hồ Chí Minh.
Chặn xe khách để đập phá.
Tại km 1715+300 đường Hồ Chí Minh thuộc Buôn Rao, xã Cư Né, huyện Crongbuk.
Bốn đối tượng chặn một xe ô tô tải và.
Xe ô tô khách dường nằm.
Tuy nhiên, xe ô tô tải và ô tô khách dường nằm này không dừng lại.
Nên cả nhóm không đập phá được.
Đến khoảng 2 giờ 10 phút, khi thấy xe ô tô khách giường nằm Ngọc Thông.
Biển kiểm soát 57B 838 đang di chuyển.
Bốn đối tượng đi ra giữa đường, dàn hàng ngang, dùng dao và gậy để chặn lại.
Sau đó các đối tượng đập phá kính và đèn ở nhiều vị trí trên xe.
Khiến chiếc xe bị hư hỏng nặng và hành khách hoảng loạn.
Hiện bốn đối tượng đã bị tạm giữ hình sự.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, nghỉ hè, học sinh, sinh viên không phải đến trường.
Mật độ phương tiện tham gia giao thông có chiều hướng giảm.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông tưởng chừng như là sẽ bớt áp lực hơn.
Song hiện tượng vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Dưới hình thức là biểu diễn mô tô, xe máy của thanh thiếu niên.
Lại có xu hướng nóng lên.
Ngoài ra, bước vào đầu hè, cơ quan công an cũng ghi nhận nhiều vụ việc.
Thanh thiếu niên tụ tập đông gây dối trật tự công cộng, ẩu đả.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã tạm giữ hình sự.
Đối với 20 trên 25 thanh niên vi phạm pháp luật gây dối trật tự công cộng.
Điều đáng nói, các đối tượng tuổi đời còn rất trẻ.
Được nghỉ hè nên rủ nhau tụ tập đàn đúm rồi gây ra mâu thuẫn, vướng vào vòng lao lý.
Đi lượn, đi với tốc độ 80 90, không đội mũ bảo hiểm.
Có người đội mũ bảo hiểm, có người không thì vượt đèn đỏ.
Có gặp bốn xe, có hai nữ và hai nam, thì anh Duy đi gần vào.
Có lời qua tiếng lại chửi nhau với hai bạn kia.
Anh Duy gọi mọi người quay lại, xong rồi cháu và bạn Vũ Tuấn cầm dao xuống đuổi.
Đuổi cái bạn chửi ấy, cái bạn chửi bạn ấy lái xe.
Thì bạn ấy chạy vào ngõ, bọn cháu không đuổi được.
Bọn cháu quay lại, bọn cháu chế mặt ngồi sau.
Đối với các hành vi của các đối tượng này.
Tuy đang còn tuổi đời từ 18, mới bắt đầu 18.
Vừa từ ghế nhà trường ra thì vẫn đang còn sự bồng bột.
Thực ra thì là những cái thời gian giờ giấc.
Mà quản lý con cái của gia đình thì có những gia đình đang còn thiếu sự quan tâm sâu sắc.
Đâm ra là dẫn đến cái việc là giao xe cho những cái.
Giao xe cho con cái sử dụng khi có những trường hợp là chưa đủ tuổi vị thành niên.
Còn đây là những thanh thiếu niên thích cảm giác mạnh.
Mạnh mẽ vít tay ga, anh hùng với những đường lượn lách.
Nhưng tất cả sẽ chỉ còn sự ăn năn hối hận khi bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Nguyên nhân được chỉ ra là do nghỉ hè, nhà trường thì hết trách nhiệm.
Nhiều gia đình lại buông lỏng quản lý con em.
Cơ quan chức năng nhận định tình hình thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Đang có diễn biến.

Và đây là một cái điều đáng báo động và cũng có thể nói là đáng buồn.
Trong một cái xã hội chúng ta mà trong cái thời buổi mà chúng ta có thể nói là rất là cần.
Sự thượng tôn pháp luật.
Càng ngày xã hội càng phát triển, kinh tế phát triển thì nó phải đi đôi với cái việc là.
Những cái hành xử nó văn minh hơn.
Nhưng mà cái biểu hiện của bạo lực gia tăng mà đặc biệt là bạo lực gia tăng.
Ở cái lứa tuổi vị thành niên thì nó sẽ có một cái ảnh hưởng rất là sâu rộng.
Và lâu dài đến sự phát triển chung của xã hội trong tương lai.
Thì tôi nghĩ rằng là thứ nhất là các cái cơ quan chức năng, những cái cơ quan hữu quan.
Rồi thứ hai là những cái bậc cha mẹ và bất cứ một cái công dân nào trong xã hội.
Thì chúng ta cũng nhìn nhận một cái đây là một cái vấn đề mà có thể nói là.
Nhìn nhận một cách nghiêm túc để chúng ta tìm ra những cái giải pháp.
Mỗi năm, cả nước ghi nhận hàng nghìn vụ việc vi phạm pháp luật do thanh thiếu niên gây ra.
Vì vậy, việc quản lý học sinh.
Quản lý con em mình cần được gia đình, nhà trường phối hợp chặt chẽ.
Không chỉ trong thời gian học mà cả trong những ngày nghỉ hè.
Thậm chí cần phối hợp với chính quyền địa phương, đoàn thanh niên tạo ra môi trường lành mạnh.
Để các em có những ngày hè thật ý nghĩa, tránh xa những tiêu cực.
Trưa nay, Công an tỉnh Khánh Hòa đã huy động hàng chục tổ cảnh sát.
Trinh sát hình sự và chó nghiệp vụ vào cuộc truy bắt Phan Danh Hưng.
Sinh năm 1986, trú tại xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa.
Đâm vợ và hai người khác tử vong vào sáng cùng ngày.
Thông tin ban đầu, vụ trọng án xảy ra vào khoảng 5 giờ sáng nay ngày 2 tháng 6.
Do mâu thuẫn gia đình dẫn đến cãi vã, xô xát lẫn nhau, Phan Danh Hưng đã cầm dao.
đâm vợ của mình khiến nạn nhân gục ngã tại nhà.
Nghe tiếng kêu la, hai người phụ nữ hàng xóm chạy đến can ngăn.
Nhưng cũng bị Hưng đâm nhiều nhát.
Do bị thương nặng nên cả ba nạn nhân đều tử vong.
Sau khi gây án, Hưng đã rời khỏi hiện trường.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã điều động nhiều đơn vị phối hợp.
Đưa chó nghiệp vụ vào truy bắt nghi phạm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình hôm nay cho biết.
Các lực lượng của Công an tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp đấu tranh thành công chuyên án.
Về đánh bạc dưới hình thức game online và cá độ bóng đá qua mạng internet.
Sau một thời gian tập trung xác minh, các lực lượng tham gia chia thành 4 tổ công tác.
Triệu tập đấu tranh với các đối tượng tại địa bàn tỉnh Quảng Bình, Bình.
Dương và Bình Phước. Ban chuyên án đã thu giữ 62 điện thoại di động các loại.
Được sử dụng để đánh bạc.
Tại thời điểm kiểm tra, các điện thoại di động chứa tài khoản game xác định có khoảng.
Triệu điểm game, tương đương với số tiền là 400 triệu đồng.
Triệu đồng giao dịch trong tài khoản cá độ bóng đá.
Quá trình đấu tranh, ban chuyên án xác định đây là đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc với quy mô liên tỉnh, xuyên quốc gia và số lượng tiền rất lớn.
Chỉ tính riêng từ cuối năm 2022 cho đến tháng 2 năm 2023.
Là hơn 200 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tiến hành khởi tố.
Vụ án đánh bạc với 9 bị can.
Ba đối tượng trong đường dây làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Với số lượng lớn vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Đường dây này do Thái Thanh Minh sinh năm 1963.
Trú tại xã Hưng Lộc, thành phố Vinh cầm đầu.
Đối tượng cùng trú tại thành phố Vinh.
Gồm Thái Thanh Minh sinh năm 1963, trú tại xã Hưng Lộc.
Hồ Văn Hòa sinh năm 1970 và Nguyễn Hồng Lĩnh sinh năm 1970.
Cả ba đối tượng này đã có nhiều tiền án.
Cơ quan công an xác định để phục vụ cho việc làm giả các loại con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Minh đã mua máy tính, máy in màu, sau đó tải các loại giấy tờ bằng con dấu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng phần mềm thiết kế đổ họa để chỉnh sửa, in màu theo đúng yêu cầu của người có nhu cầu đặt làm giả.
Để tránh bị phát hiện, Minh không trực tiếp nhận làm giả con dấu tài liệu từ người có nhu cầu.
Mà đều qua khâu trung gian là các chân rết là Hòa và Lĩnh.
Tất cả liên lạc, giao dịch với Minh đều thực hiện qua mạng xã hội Zalo, Facebook đã ẩn danh thông tin người liên lạc.
Hiện các đối tượng đã bị tạm giữ hình sự để điều tra.
Thưa quý vị, một đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia từ Lào về Việt Nam.
Sau đó vận chuyển qua nước thứ ba để tiêu thụ.
Vừa bị công an tỉnh Lào Cai triệt phá, bắt giữ một đối tượng, thu giữ 10 bánh heroin cùng một số tăng vật có liên quan.
Sau khi chuyên án được xác lập, lực lượng trinh sát đã bám sát, theo dõi mọi di biến động của các đối tượng trong đường dây.
Đến khoảng 12 h 15 phút ngày 22 tháng 5, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Phàng Xeo Số.
Trú tại huyện Bảo Thắng, khi Số đang đeo một chiếc ba lô trên người.
Bên trong có chứa 10 bánh heroin đang di chuyển bằng xe mô tô trên địa bàn xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng.
Tại cơ quan điều tra, Số khai nhận ngày 18 tháng 5 đã nhận 10 bánh heroin trên của một người từ Điện Biên mang sang để bán kiếm lời.
Nhưng chưa kịp mang đi tiêu thụ thì bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Tiếp tục điều tra, ngày 1 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định khởi tố vụ án đối với đối tượng Nguyễn Toàn Thắng.
Sinh năm 1979, trú tại thị xã Sapa về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Tăng vật thu giữ gồm 3,5 gam heroin,

Chính trong chuyên án 10 bánh ma túy đã được công an tỉnh Lào Cai triệt phá vào nhiều ngày trước đó.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An và Công an huyện Nghi Lộc vừa phá thành công chuyên án đấu tranh với tội phạm đánh bạc.
Bằng hình thức ghi số lô số đề quy mô lớn, bắt giữ 10 đối tượng.
Bước đầu chứng minh được số tiền mà các đối tượng sử dụng để đánh bạc là hơn 10 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây đánh bạc này là hai đối tượng.
Trần Danh Dũng, 40 tuổi, chú thành phố Vinh và Trần Thị Kim Anh, 26 tuổi, chú huyện Nghi Lộc.
Quá trình theo dõi, thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ.
Ngày 26 tháng 5, cơ quan công an đã bắt, khám xét đồng loạt nơi ở của 10 đối tượng trú tại huyện Nghi Lộc và thành phố Vinh.
Thu giữ một iPad, 13 điện thoại di động các loại, một giấy ghi số lô số đề.
Bước đầu cơ quan chức năng chứng minh số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc bằng hình thức số lô số đề.
Từ đầu tháng 5 năm 2023 cho đến thời điểm bị bắt giữ là hơn 10 tỷ đồng.
Riêng trong ngày các đối tượng bị bắt giữ, các đối tượng đã đánh bạc với số tiền gần 500 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Võ Khắc Duy, 18 tuổi, trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, tối ngày 22 tháng 9 năm 2000.
Tại quán cà phê ở quận Liên Triểu, Duy gặp em T, 15 tuổi, chú quận Liên Triểu cũng đang uống cà phê với bạn.
Do em này từng đánh bạn của Duy nên Duy lấy mũ bảo hiểm đập vào đầu Tê khiến em này bất tỉnh, gục tại chỗ.
Thấy bạn bị đánh bất ngờ, nhóm bạn T truy đuổi.
Tê được đưa đi cấp cứu, hậu quả Tê bị chấn thương sọ não, thương tích 50%.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Võ Khắc Duy 7 năm tù về tội giết người.
Công an huyện Krông Búc, tỉnh Đắk Lắk đang điều tra truy bắt nhóm đối tượng bịt mặt chặn xe khách đập phá trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Cư Né, huyện Krông Búc.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 1 tháng 6, xe khách Ngọc Thông chở theo khoảng 40 hành khách.
Khi đến tại địa phận xã Cư Né, huyện Crong Búc, xe khách này bất ngờ bị nhiều đối tượng chặn đường, dùng hung khí phá hoại, đập vỡ kính xe từ bốn phía.
Sự việc chỉ dừng lại khi tài xế dùng bình chữa cháy.
Xịt ra ngoài cửa thì những đối tượng này mới bỏ chạy.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, tài xế đã gọi điện cho nhà xe, điều xe đến hỗ trợ đưa khách di chuyển theo lộ trình, đồng thời điều khiển chiếc xe bị đập phá đến trụ sở công an để trình báo.
Hiện công an huyện Crong Búc đang tiến hành công tác khám nghiệm, định giá tài sản của xe khách bị đập phá và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Do có mâu thuẫn từ trước, hai nhóm thanh thiếu niên ở An Giang đã hẹn nhau.
Sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn, không để hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Vào khoảng 15 h ngày 1 tháng 6, qua công tác quản lý địa bàn, đối tượng cùng với sự hỗ trợ của người dân.
Công an phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên triển khai lực lượng tuần tra. Khi đến khu vực nhà thiếu nhi An Giang, phát hiện 10 thanh thiếu niên có độ tuổi từ 15 đến 21 tuổi cùng trú tại thành phố Long Xuyên.
Đang tụ tập cùng nhiều hung khí.
Bao gồm hai cây dao phóng lợn, ba cây mã tấu và một cây chĩa.
Qua làm việc, bước đầu các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn với nhóm thanh thiếu niên ở thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn.
Hai nhóm hẹn nhau đến khu vực trên sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Tuy nhiên, hai nhóm chưa kịp đánh nhau thì bị lực lượng công an kịp thời ngăn chặn.
Thành lập xưởng may quần áo tại Nga, sau đó móc nối đưa lao động Việt Nam sang làm việc.
Thế nhưng thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân để không cho họ về nước.
Bị can Phan Công Quốc, chú tỉnh Sóc Trăng vừa bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bạc Liêu truy tố.
Về tội danh cưỡng ép người khác ở lại nước ngoài trái phép.
Trước đó, Phan Công Quốc đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bạc Liêu thi hành quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam vào ngày 15 tháng 11 năm hai nghìn.
Qua điều tra, cơ quan chức năng xác định năm 2007, Phan Công Quốc xuất cảnh sang Nga theo hình thức đi du lịch.
Rồi ở lại mở xưởng may quần áo.
Quốc đã móc nối với cha mẹ ruột đang ở Việt Nam, tìm người đưa sang Nga lao động trong thời gian 3 năm.
Với điều kiện đưa trước cho Quốc 40 triệu đồng để lo chi phí, thủ tục xuất cảnh.
Bằng thủ đoạn trên, từ năm 2012 đến năm 2016, Quốc đã đưa thành công 70 công dân Việt Nam.
Từ các tỉnh Bạc Liêu, Sóc Trăng, Cà Mau, Hà Nội sang Nga để lao động.
Tuy nhiên, khi người lao động đến xưởng may tại Nga, Quốc đã thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân và khóa cửa xưởng.
Giám sát chặt chẽ không cho họ ra ngoài.
Nhiều người lao động muốn kết thúc hợp đồng trước thời hạn nhưng Quốc không đồng ý.
Và yêu cầu họ phải liên hệ với người thân để chuyển cho Quốc số tiền 60 triệu đồng thì mới được về Việt Nam.
Trong đó có 39 công dân vì người nhà không đủ tiền chuyển cho Quốc nên bị Quốc nhốt trong nhà kho.
Thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân để cưỡng ép ở lại nước ngoài trái phép.
Theo thống kê, lao động trên địa bàn tỉnh Nghệ An làm việc tại nước ngoài có mức thu nhập bình quân từ 17 cho đến 35 triệu đồng một tháng.
Thế nhưng đó là con số thống kê với những lao động chính thức đi theo dạng hợp đồng.
Và trong khi đó thì vẫn còn có những trường hợp làm việc, cư trú bất hợp pháp bằng hình thức vượt biên trái phép.
Đi du lịch, thăm người thân.
Trốn ở lại.
Khó mà định lượng được cái thu nhập thực tế của những người như thế này.
Thế nhưng rất nhiều vụ việc được phát hiện thời gian qua cho thấy không ít người đã phải làm việc trong những điều kiện tồi tệ.
Bị ngược đãi, đe dọa đến sức khỏe, thậm chí còn bị đẩy vào con đường phạm pháp, là nạn nhân của bọn mua bán người.
Đã có nhiều trường hợp rơi vào cảnh bi đát, nợ nần chồng chất một khi đã sa chân vào con đường lao động bất hợp pháp.
Nghe lời rủ dê, việc nhẹ lương cao, anh Lê Duy Đông đã vượt biên sang Campuchia.
Làm việc tại casino.
Trong 3 tháng làm việc tại đây, anh Đông thường xuyên bị bỏ đói, đánh đập vì không kiếm đủ khách chơi.
Để giữ mạng sống, mẹ già ở quê phải vay mượn 50 triệu đồng để chuộc anh về. Nói là làm trên máy vi tính mà làm khỏe, chứ không phải là làm chứ mà không biết, em biết là làm kiểu mà lừa đảo trên mạng đâu. Sang bên mới biết, mà biết thì cái lúc đó lên về rồi. Họ hay nhà đánh đập nên là tiền về rồi là xin tiền để chuộc thân. Thì tôi có vay 50 triệu để gửi về cho.
Năm 2022, anh Nguyễn Văn Trung sang Trung Quốc tìm kiếm việc làm.
Tại đây anh thường xuyên bị chủ cấp lương bạo hành.
Thế nhưng anh phải cắn răng chịu đựng, sống chui lủi do không có giấy tờ.
Mới đây, gia đình anh Trung đã phải bỏ ra 70 triệu đồng để chuộc anh về nước.
năm hai nghìn hai mươi hai anh nguyễn văn trung sang trung quốc tìm kiếm việc làm
Cộng với chi phí đã phải bỏ ra trước đó để vượt biên.
Giờ đây, nhiều gia đình phải đối mặt với những gánh nặng nợ nần, món nợ chưa biết sẽ còn đeo bám tới bao giờ.